Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 1 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thêm bốn lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bị khởi tố điều tra trong vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp.
Để bỏ qua lỗi quá tải hơn 5.000 lượt xe chở quặng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn.
Đều là Phó Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, phó đội trưởng đội nghiệp vụ.
Và ông Vũ Hồng Hải, công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm, Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ, ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đến thời điểm hiện tại đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ việc này.
Vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang vụ vận chuyển thuốc lá lậu quy mô lớn.
Tiến hành dừng xe ô tô do Đặng Quốc Tỉnh điều khiển.
Lực lượng công an phát hiện có 8.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Đối tượng Tỉnh cho biết nhận trở thuê số thuốc lá trên từ tỉnh Long An về Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Những năm qua, tình hình khai thác vàng trái phép trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Không chỉ khiến nhiều diện tích rừng phòng hộ, rừng đầu nguồn bị tàn phá.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và gây mất an ninh trật tự.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp giải quyết.
Như là giải tỏa bãi khai thác vàng, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm pháp luật.
Tiến hành nổ mìn để phá sập các hầm lò.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất là làm sao để không tái diễn tình trạng này.
Từng tham gia khai thác vàng trái phép trong thời gian dài.
Ông Lò Văn Pó hiểu rõ sự nguy hiểm phức tạp của công việc này.
Nên sau khi được chính quyền địa phương tuyên truyền, phổ biến quy định của nhà nước.
Và hậu quả của việc khai thác vàng đối.
Môi trường của chính nơi ông sinh ra và lớn lên.
Ông Lò Văn Pó đã không tham gia khai thác vàng nữa.
Ở nhà làm nương rẫy, phát triển kinh tế gia đình.
tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra nhiều năm nay
Từ đây đi là tôi cũng không nên làm vàng nữa, đi làm vàng cũng rất nguy hiểm. Đấy, vừa khổ vừa phức tạp. Tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra nhiều năm nay tại địa bàn các huyện Sìn Hồ, Mường Tè, Tam Đường, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu.
Người dân thường tập trung về các bãi vàng hoạt động dưới nhiều hình thức.
Như khai thác thủ công, sử dụng máy móc, đào hầm lò, ủ hóa vàng.
Những hành vi này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn lao động.
và gây ô nhiễm môi trường.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Công an tỉnh Lai Châu đã tăng cường công tác kiểm tra phát hiện, xử lý vi phạm.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan xây dựng kế hoạch.
Thực hiện giải tỏa, phá rỡ các điểm khai thác vàng trái phép.
Và đặc biệt chú trọng duy trì việc kiểm tra quản lý các điểm đã giải tỏa.
Để ngăn chặn tái diễn hoạt động vi phạm.
Phải mất khoảng 4 tiếng đi bộ đường rừng núi mới có thể tiếp cận được các khu vực khai thác vàng.
Và đây cũng chính là hành trình mà các tổ tuần tra kiểm soát thường xuyên thực hiện.
Nhằm giảm thiểu tối đa việc tái diễn tình trạng khai thác vàng ở đây.
Để duy trì được hoạt động kiểm tra quản lý này hiện nay còn nhiều khó khăn.
Bởi các đối tượng khai thác vàng trái phép vốn manh động và hoạt động tinh vi.
Trong khi đó, mỗi tổ tuần tra có khoảng 7 người và lực lượng công an xã còn mỏng.
Nên không thể có mặt liên tục để đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác vàng.
Bên cạnh đó, địa hình đèo núi dốc, đi bộ đã khó.
Những ngày mưa, đường trơn trượt thì việc tiếp cận các khu vực này lại càng khó khăn hơn.
Vì thế, lực lượng công an tích cực phát huy thế trận an ninh nhân dân.
Huy động lực lượng dân quân cùng tham gia đẩy đuổi ngăn chặn các đối tượng quay lại tiếp tục khai thác vàng.
Nó gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Hạn chế cái đối tượng này quay lại thì là đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã.
Tiến hành đến từng bản một trên địa bàn, tổ chức tuyên truyền vận động bà con.
Thứ nhất là không.
Tiếp tay cho những đối tượng đấy.
Cái thứ hai là không trực tiếp tham gia khai thác khoáng sản trái phép.
Cái nữa là không cung cấp nhu yếu phẩm cho những đối tượng mà có ý định và đang lên trên bãi để khai thác.
Nhằm hạn chế cái mức thấp nhất sự quay trở lại làm việc của những đối tượng đấy.
Bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân hiểu hậu quả và hệ lụy của hoạt động khai thác vàng trái phép.
Thì để người dân không tham gia và không tiếp tay cho các đối tượng khai thác vàng.
Chính quyền địa phương cũng xác định.
Cần phải tạo ra sinh kế cho bà con ổn định cuộc sống.
Như hướng dẫn các nghề phụ ngoài công việc nương rẫy.
Về cái sinh kế cho các hộ dân thì chúng tôi cũng tuyên truyền.
Theo các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước cử cán bộ công chức.
Xuống 10 trên 10 bản để triển khai cho dân ký cam kết.
Để không cho hộ dân lên trên bãi bàng.
Thực tế cho thấy các phương án giải pháp nào cũng chưa thể giải quyết được tận gốc.
Nạn khai thác vàng trái phép trong một sớm một chiều.
Vì vậy, chỉ khi nào cả hệ thống chính trị từ tỉnh đến cơ sở.
Phát huy sức mạnh toàn dân cùng vào cuộc quyết liệt.
Thì mới có thể chấm dứt được nạn khai thác vàng trái phép.
Trả lại sự bình yên cho cuộc sống người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, Bộ Công an mới đây tiếp tục phát thông báo.
Liên quan đến tình trạng lừa đảo mạo danh người nước ngoài.
Ở vùng chiến sự nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn.
Tại Việt Nam, đây là chiêu trò không mới, được cảnh báo nhiều lần nhưng các đối tượng vẫn áp dụng thành công. Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác. Tại tỉnh Bắc Kạn, thực tế đã có một số người nhận được những tin nhắn qua mạng xã hội.
Với nội dung từ các đối tượng như giả mạo là người nước ngoài.
Tự nhận là sĩ quan, binh lính đang tham gia chiến tranh.
Làm nhiệm vụ quốc tế tại các vùng khu vực chiến sự.
không có người thân không có người đàn ông không có người đàn ông
Và thông qua mạng xã hội để làm quen, tiếp cận các nạn nhân.
Sau thời gian trò chuyện, bằng cách tạo dựng mối quan hệ bạn bè, tình cảm.
Khi có được niềm tin sẽ lấy lý do gửi quà, đồ vật giá trị.
Thậm chí là ngoại tệ, vàng nhờ nạn nhân nhận, quản lý và lưu giữ giúp.
Khi nạn nhân đồng ý, bước tiếp theo, kẻ gian sẽ giả danh nhân viên sân bay.
Hải quan, thuế để yêu cầu nộp tiền cước vận chuyển, phí, tiền phạt.
Chi phí tiêu cực để chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, cuối năm 2022.
Đã có hai nạn nhân tại Bắc Kạn đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh tỉnh Bắc Cạn để chuyển tiền theo hướng dẫn của các đối tượng.
Với số tiền 25 triệu đồng và 40 triệu đồng.
Nhận thấy sự bất thường, nhân viên giao dịch ngân hàng.
Phối hợp với phòng an ninh kinh tế công an tỉnh.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn thành công.
Cô cảm thấy là cũng nói chuyện qua với nhau lâu rồi.
Thì bây giờ thì trong tuần nay rồi thì em cũng chuyển cái số hàng.
Ông bảo là bên đấy là gặp khó khăn.
Là ông ấy có một cái khoản tiền là tương đối lớn.
Với lại có nhiều giấy tờ rồi là tương đối là quan trọng.
Bây giờ ông không còn một người là thân nào nữa.
Bố mẹ bị ám sát, vợ thì ung thư chết.
Bây còn một thằng con 11 tuổi.
Thì bây giờ nó bảo là tôi tin tưởng bạn.
Thì tôi sẽ gửi số này về để bạn cất giữ hộ tôi.
Bên đây bây giờ đang là chiến tranh ở đấy.
Đây là chiêu trò không mới.
Đã được cảnh báo rất nhiều lần.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Với vỏ bọc là Việt kiều, người nước ngoài, binh lính.
Với vẻ ngoài lịch.
Sang trọng và cách nói chuyện dễ gây thiện cảm.
Chiếm được lòng tin của các nạn nhân.
Phương thức tiếp cận chủ yếu qua mạng xã hội.
Sau khi dụ thành công các con mồi chuyển tiền.
Các đối tượng sẽ chặn, xóa mọi liên kết, tài khoản.
Và những cuộc trao đổi.
Phòng PA04 trong thời gian vừa rồi.
Thì cũng đã chỉ đạo những trinh sát như tôi là trực tiếp.
Thì làm tốt công tác phối hợp với nhân viên ngân hàng.
Trong quá trình mình giao dịch.
Thì mình sẽ.
để phát hiện những thông tin
Để phát hiện ra những cái dấu hiệu nghi.
Bởi vì mình sẽ phát hiện để ý.
Và cái tâm lý của người dân khi đến giao dịch.
Để mình có thể là ngừng giao dịch.
Để có thể liên hệ với cơ quan công an.
Để cùng phối hợp.
Tiếp đó là sẽ làm những công tác tuyên truyền.
Qua những thông tin đại chúng.
Qua các trang mạng xã hội.
Và phối hợp với công an các xã phường.
Tổ chức các buổi tuyên truyền.
Vận động bà con nhân dân.
Nhận biết về cái hoạt động, phương thức thủ đoạn.
Của đối tượng lừa đảo qua mạng ở tại các.
Xã phường.
Nhằm tránh những thiệt hại.
Về tài sản, Bộ Công an đề nghị.
Người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không thực hiện theo bất cứ yêu cầu.
Chuyển tiền vào các tài khoản do đối tượng yêu cầu.
Khi nhận được những tin nhắn.
Đường link lạ với nội dung tương tự.
Hãy trình báo với cơ quan công an.
Nơi gần nhất để được giải quyết.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Đề xuất rút thời gian điều chỉnh.
Giá xăng còn 7 ngày.
Lý do chọn được Bộ Công Thương đưa ra.
Đó là nhằm đảm bảo giá xăng dầu.
Bám sát hơn với diễn biến giá xăng dầu.
Trên thị trường thế giới.
Sau khi lấy ý kiến góp ý.
Về dự thảo sửa đổi.
bổ sung nghị định chín mươi năm và nghị định tám mươi
Về kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đã tổng hợp ý kiến.
Và xây dựng dự thảo tờ trình.
Gửi Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo dự thảo tờ trình mới đây.
Thời gian điều hành giá xăng dầu.
Được đề xuất sửa đổi.
Theo hướng rút ngắn thời gian điều hành.
Công bố giá xăng dầu.
Từ 10 ngày xuống mức 7 ngày.
Thời gian điều hành giá xăng dầu.
Là vào thứ năm hàng tuần.
Không kể ngày nghỉ lễ.
Trường hợp giá các mặt hàng xăng dầu.
Có biến động bất thường.
Ảnh hưởng lớn đến phát triển.
Kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Có trách nhiệm báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Quyết định thời gian điều hành giá xăng dầu.
Cho phù hợp.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão vừa qua.
Bình Định đã đón gần
Lượt khách lưu trú và tham quan.
Tiếp tục khẳng định là điểm đến an toàn.
Và có sức hút với du khách.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Các khu điểm du lịch tiêu biểu như là.
Hầm hô eo gió, công viên động vật hoang.
Dã FLC Quy Nhơn Safari, Kỳ Co.
Trung tâm Khám phá Khoa học Quy Nhơn.
Đều đón lượng khách tham quan khá lớn.
Trong đó riêng huyện Tây Sơn đón khoảng 44.
bốn mươi bốn ba trăm linh luật khách tăng gấp đôi
So với năm ngoái, tổng thu từ khách du lịch.
Ước đạt 122 tỷ đồng.
Tăng khoảng 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Công suất phòng của các cơ sở.
Lưu trú từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 1.
Đạt từ 40 đến 60%.
Các đơn vị lữ hành đã chuẩn bị.
Tốt các phương tiện vận chuyển khách.
Ngoài các sản phẩm tour du lịch truyền thống.
Doanh nghiệp đã tích cực xây dựng các tour du lịch.
Phục vụ khách trong dịp Tết Nguyên đán.
Gắn với các lễ hội trên địa bàn tỉnh.
Trong khi đó tại Quảng Ninh.
Trong tháng 1 vừa qua, ngành du lịch của tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã đạt mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Tổng lượng khách đến tỉnh đạt một.
Triệu lượt, gấp 12,3 lần.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng doanh thu du lịch của tỉnh.
Đạt 3.520 tỷ đồng.
Gấp 15,4 lần cùng kỳ.
Riêng trong 7 ngày nghỉ Tết Quý Mão.
Toàn tỉnh Quảng Ninh đón gần 700.000 lượt khách.
Tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thị trường khách quốc tế khôi phục trở lại.
Với trên 17.000 lượt khách.
Đặc biệt là dịp Tết, lượng khách đến các điểm du lịch tâm linh.
Tăng từ 6 đến 8 lần so với ngày thường.
Dự kiến dịp đầu xuân Quý Mão.
Lượng khách hành hương đến Quảng Ninh.
Đạt trên 2 triệu lượt.
Cao điểm vào các ngày cuối tuần.
Hoặc khai hội các đền chùa.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi.
Các tin tức đáng chú ý khác.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, từ ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 2.
Các doanh nghiệp kinh doanh ga phía Nam.
Đã tăng giá bán hơn 60.000 đồng một bình 12 kg.
Cụ thể, City Petro cho biết.
Các sản phẩm ga bán lẻ của doanh nghiệp này.
Sẽ tăng 5.250 đồng một kg.
Theo đó, một bình ga 6 kg sẽ tăng 31.500 đồng.
Bình 12 kg tăng 63 đồng.
bình mười hai năm kg tăng sáu mươi sáu đồng

Bình 45 kg tăng 236.000 đồng.
Bình 50 kg tăng 262.500 đồng.
Tương đương sau khi tăng.
Giá bán lẻ ga của City Petro bán ra.
Không vượt quá 284.000 đồng một bình 6 kg.

Hơn 1,9 triệu đồng một bình 45 kg.
Gần 2,13 triệu đồng một bình 50 kg.
Tương tự từ 1 tháng.
2, Sài Gòn Petro cũng đã tăng
năm một trăm sáu mươi bảy đồng một kg
Đã bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Tương đương mức tăng 62.000 đồng một bình 12 kg.
theo đó giá bán lễ đến tầng hai đồng một bình mười hai kg
Người tiêu dùng đối với ga thương hiệu SB.
Là 477.000 đồng một bình 12 kg.
Theo các doanh nghiệp.
Giá ga trong nước còn phụ thuộc vào diễn biến giá ga thế giới.
Do nguồn cung trong nước chỉ mới đáp ứng được 60.
Nhu cầu.
Số còn lại phải nhập khẩu.
Theo Bộ Xây dựng, tính đến hết năm 2022.
Tổng nợ vay bất động sản.
Đã vượt mức 1,2 triệu tỷ đồng.
Trong đó nợ với ngân hàng.
Của các doanh nghiệp bất động sản.
Khoảng 800.000 tỷ đồng.
Nợ trái phiếu khoảng 419.000 tỷ đồng.
trong năm hai nghìn hai mươi
Các ngân hàng đã cho vay.
Để đầu tư xây dựng khu đô thị.
Dự án phát triển nhà ở.
Khoảng 180.743 tỷ đồng.
Tương đương 22,8% tổng dư nợ.
Của hoạt động kinh doanh bất động sản.
Bên cạnh đó, nợ vay của các dự án văn phòng.
Cho thuê là 41.815 tỷ đồng.
Nợ vay của các dự án xây dựng.
Khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đạt 40.149 tỷ đồng.
Nợ vay của các dự án khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng.
Đạt 32.660 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 4,1 tổng dư nợ tín dụng.
Đối với hoạt động kinh doanh bất động sản.
Ngoài khoản nợ vay các ngân hàng xấp xỉ.

tính đến cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Các doanh nghiệp đầu tư kinh doanh bất động sản.
đã phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ
Để vay nợ thêm 419.000 tỷ đồng.
Điều này tạo áp lực rất lớn.
cho các doanh nghiệp bất động sản
Trong năm 2023.
Khi mà lượng hàng tồn kho.
Có một số doanh nghiệp bất động sản.
Tiếp tục tăng cao.
Theo Savills Việt Nam.
Các căn hộ dịch vụ cỡ nhỏ.
Với một phòng ngủ.
Đang có tỷ lệ lấp đầy là từ 90.
Trong khi căn hộ có diện tích lớn.
Và nhu cầu thuê đang có xu hướng giảm dần.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến quý 4 năm 2022.
Căn một và hai phòng ngủ.
Được ưa chuộng nhờ giá thuê vừa phải.
Trong đó căn một phòng ngủ.
Chiếm 43% số căn được thuê.
Với diện tích phổ biến.
và giá tăng đến 5% theo quý.
Trong khi đó căn hộ.
Hai phòng ngủ.
Với diện tích phổ biến từ 80 m hai đến 100 m hai.
Có công suất kém hơn rõ rệt.
Chỉ có 24% số căn được thuê.
Các căn hộ dịch vụ có diện tích càng lớn.
Nhu cầu thuê càng có xu hướng giảm dần.
Theo các đơn vị vận hành hệ thống văn phòng.
Và căn hộ dịch vụ cho thuê tại tp hcm nhận định.
Loại căn hộ dịch vụ cho thuê 2 ba phòng ngủ.
Diện tích 80 110 m hai trở lên.
Thường khó tìm khách thuê hơn.
So với các căn kích cỡ mini một phòng ngủ.
Thậm chí tại nhiều dự án.
Các căn diện tích 100 m hai trở lên.
Thường xuyên bị bỏ trống.
Trong đó lý do chủ yếu là giá tiền thuê căn nhỏ vừa phải.
Thấp hơn 25-35% so với căn diện tích lớn.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với công ty cổ phần đầu tư.
Và xây dựng công trình 130.
Do chào bán chứng khoán riêng lẻ.
Nhưng không đăng ký.
Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng công trình 134.
Bị phạt 250 triệu đồng.
Do chào bán phát hành chứng khoán riêng lẻ.
Nhưng không đăng ký với Ủy ban chứng khoán nhà nước.
khi doanh nghiệp này đã thực hiện một đợt phát hành cổ phiếu
cho cổ đông hiện hữu năm hai nghìn hai mươi ba
Để tăng vốn từ 35 tỷ đồng.
Lên 65 tỷ đồng.
Nhưng không đăng ký với Ủy ban chứng khoán nhà nước.
Để khắc phục hậu quả, doanh nghiệp buộc thu hồi chứng khoán.
Đã chào bán phát hành, hoàn trả cho nhà đầu tư.
Tiền mua chứng khoán hoặc tiền đặt cọc.
Cộng thêm tiền lãi tính theo lãi suất ghi trên trái phiếu.
Hoặc lãi suất tiền gửi không kỳ hạn của ngân hàng.
Mà tổ chức cá nhân vi phạm mở tài khoản.
Thu tiền mua chứng khoán hoặc tiền đặt cọc.
Ngoài ra, doanh nghiệp này bị phạt 100 triệu đồng.
Do không công bố đối với thông tin phải công bố.
Theo quy định pháp luật.
tổng cộng doanh nghiệp gửi ủy ban chứng khoán nhà nước
Xứ phạt 350 triệu đồng.
Kính thưa quý vị, sau những ngày vui xuân.
Đón Tết Quý Mão bên gia đình.
Ngư dân Bình Thuận lại hối hả ra khơi.
Đánh bắt đầu năm với hy vọng là biển khơi.
Sẽ cho một năm thuận buồm xuôi gió.
Và cá tôm đầy thuyền.
Tại cảng cá Phan Thiết, ngư dân địa phương.
Đang tất bật chuẩn bị ngư lưới cụ lương thực.
Lên tàu thuyền để chuẩn bị ra khơi dài ngày.
Với chuyến đánh bắt hải sản đầu năm mới.
Ai cũng hy vọng với quyết tâm bám biển.
Khai thác hải sản đúng luồng sẽ mang về nhiều thắng lợi.

Sức mình sức ra hết 150 rồi. Thì mình.
thứ hai nữa là bữa đây là ngày tốt quá
giờ mình phải đi sớm để ra đánh bắt con cá
Lợi nên chuyến tàu ra khơi đầu năm của nhiều ngư dân khởi hành muộn hơn so với mọi năm. Các thuyền xuất.
Hành hôm nay chủ yếu là mành chà là, nghề truyền thống lâu đời của.
Ngư dân Phan Thiết. Cái ngày đây là ngày trời êm, thứ hai nữa là bữa đây là ngày tốt quá, giờ mình phải đi sớm để ra đánh bắt con cá. Nói chung giờ mình đi chuẩn bị là chà.
Trước cây trà lá.
Thứ hai nữa là đá sắt.
Đồ dầu siêu tổ.
Mình trong ghe là đầy đủ.
Mới ra khơi hoạt động trên biển.
Toàn tỉnh Bình Thuận hiện có trên 6.700 tàu cá.
Sản lượng khai thác ước đạt.
231.380 tấn một năm.
Dự kiến trong những ngày tới.
Các tàu đánh bắt khơi xa sẽ bắt đầu xuất bến.
Số khác đang tích cực chuẩn bị nước uống.
Đá lạnh, chờ ngày tốt.
để rẽ sóng ra khơi.
Mang theo kỳ vọng về một năm thuyền đầy tôm cá.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Nhiều ngân hàng đã điều chỉnh giảm.
Từ 0,1% một năm.
Đến 1% một năm.
Lãi suất huy động tại một số kỳ hạn.
Tuy nhiên thì các chuyên gia cho rằng.
Lãi suất vẫn còn nhiều áp lực.
Trong nửa đầu năm 2000.
Phóng sự về lãi suất huy động này.
Cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Quan sát thị trường thời gian gần đây.
lãi suất huy động mười hai tháng trung bình
tại các nhà hàng
các ngân hàng trong tháng một
Tiếp tục tăng thêm 0,07 điểm phần trăm.
So với tháng 12 năm 2022.
Lên mức 8,49% mỗi năm.
Như vậy, lãi suất huy động tiền gửi 12 tháng.
Đã tăng 2,68 điểm phần trăm.
So với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó.
Kỳ hạn 6 tháng trung bình đạt 7,9.
Tăng thêm 0,11 điểm phần trăm.
So với mức trung bình của tháng 12.
Và tăng 2,92 điểm phần trăm.
So với cùng kỳ năm 2022.
Chuyên gia các công ty chứng khoán cho rằng.
Áp lực tăng sẽ vẫn còn.
khi các ngân hàng
ngân hàng trung ương trên thế giới
Đang có kế hoạch tăng lãi suất.
Fed họ vẫn đang.
Neo cái lãi suất của họ.
Ở mức khá là cao.
Đặc biệt là trong những kỳ họp sắp tới.
Đặc biệt là thời gian tới họ sẽ.
Có một cái kỳ học khá là quan trọng đầu năm.
Và theo nhiều chuyên gia.
Thì Fed sẽ tiếp tục nâng lãi suất.
Đâu đó khoảng 0.5%.
Thì chính cái việc mà nâng lãi suất này.
Có thể ảnh hưởng khá là nhiều.
Để mà quyết định lãi suất.
Của một số ngân hàng trung ương trên thế giới.
Đặc biệt là Việt Nam.
Có thể là khi mà Fed nâng lãi suất.
Ở mức 0.5% thì sẽ làm cho.
Cái lãi suất ở thời điểm hiện tại.
Ở Việt Nam vẫn duy trì ở mức cao.
Và khó có thể điều chỉnh trong ngắn hạn.
Áp lực thắt chặt tiền tệ của Fed.
Sẽ còn tác động lên lãi suất tiền đồng.
Trong nửa đầu năm 2023.
Cùng với đó là áp lực lạm phát trong nước đi lên.
Nên mặt bằng lãi suất tiết kiệm tiền đồng.
Chưa thể hạ nhiệt cho đến hết quý 2 năm 2023.
Sau sự việc liên quan đến ngân hàng SCB.
Ngân hàng Nhà nước đã khẳng định.
Ưu tiên cao nhất là đảm bảo thanh khoản.
Giữ ổn định an toàn hệ thống.
Tuy vậy, trong môi trường không thuận lợi.
Lãi suất còn dư địa tăng.
Các ngân hàng cổ phần vừa và nhỏ.
Sẽ buộc giữ mức lãi suất cao để đảm bảo nhu cầu huy động.
Thứ nhất là đối với các doanh nghiệp.
Họ cũng áp lực về trong cái việc là chi trả.
Đáo hạn các khoản trái phiếu.
Cái thứ hai nữa đó là cái.
Hoạt động tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong cái thời điểm đầu năm để cung ứng những cái đơn hàng.
Đặc biệt nhất là Trung Quốc cũng đã mở cửa.
Như vậy thì cái nhu cầu về vốn tín dụng.
Nó sẽ vẫn còn rất là cao.
Đặc biệt trong cái lĩnh vực là sản xuất.
Như là thủy sản hoặc dệt may.
Thì như vậy thì do đó là tôi cho rằng là.
Cái khả năng khó tương đối trong ngắn hạn.
Là chúng ta khó mà có thể có một cái bức tranh.
Mà hạ lãi suất trong lãi suất cho vay.
Trong thời điểm tới.
Thì nhu cầu vay vốn của các doanh nghiệp.
Còn là khá là lớn.
Đặc biệt là khi mà nhìn lại năm 2000.
Đặc biệt là giai đoạn cuối năm.
Thì rất là nhiều doanh nghiệp họ có nhu cầu vay vốn.
Tuy nhiên không thể nào tiếp cận.
Được nguồn vốn từ các ngân hàng.
Do việc một số ngân hàng đã full room.
Thì ở thời điểm này.
Vào thời điểm đầu năm thì nhu cầu của những doanh nghiệp đó.
Sẽ là vẫn còn.
Tuy nhiên thì ở giai đoạn này.
Thì tình trạng nó sẽ được giảm bớt đi khá là nhiều.
Khi mà ngân hàng nhà nước đã có những cái chủ trương.
Nới room tín dụng đâu đó khoảng từ 14 cho.
Cùng với đà tăng chi phí đầu vào.
Theo diễn biến của lãi suất tiền gửi.
Lãi suất cho vay đối với doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Hiện được ngân hàng áp dụng ở mức giao động.
Đối với các lĩnh vực ưu tiên mức lãi suất vay thấp hơn.
Nhưng đáng chú ý.
Các lĩnh vực rủi ro.
Nhất là chủ đầu tư bất động sản.
Hiện một số ngân hàng vẫn cho vay chọn lọc.
Ở một số dự án.
Nhưng lãi suất lên đến 14 mười bảy mỗi năm.
Kể cả lãi suất cho vay mua nhà.
Lãi vay hiện nay là gánh nặng không nhỏ cho người đi vay. Khi chúng ta cạnh tranh thì ngoài những chi phí khác, nguyên vật.